Trong chiến tranh cũng như lúc hòa bình xây dựng đất nước, lực lượng cảnh sát nhân dân đã lập được nhiều thành tích, chiến công vẻ vang, được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Sau đây, xin trân trọng kính mời đồng chí Trung tướng Nguyễn Ngọc Toàn, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Cục trưởng Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, thay mặt Hội đồng thi đua khen thưởng Bộ Công an lên điều hành lễ trao thưởng. Xin trân trọng kính mời đồng chí. Kính thưa đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam. Kính thưa
Đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, kính thưa các đồng chí đại biểu khách quý, kính thưa toàn thể các đồng chí.
Ghi nhận những thành tích chiến công đặc biệt xuất sắc trong công tác giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội vừa qua, Chủ tịch.
mời tổ quân kỳ vào vị trí
Xin điều hành lễ trao thưởng. Lễ trao thưởng được chia thành 4 đợt. Đợt 1, trao tặng huân chương Hồ Chí Minh cho lực lượng cảnh sát nhân dân. Mời tổ công an kỳ vào vị trí. Trân trọng kính mời các đồng chí có tên sau lên vị trí danh dự để nghe công bố quyết định của Chủ tịch nước.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan thi hành án hình sự, Thủ trưởng Cơ quan Quản lý tạm giữ tạm giam Bộ Công an.
Kính mời 12 đồng chí cục trưởng các cục nghiệp vụ thuộc lực lượng Cảnh sát Nhân dân và đồng chí Giám đốc Học viện Cảnh sát Nhân dân, đại diện các trường Công an Nhân dân đào tạo lực lượng cảnh sát.
Xin công bố quyết định khen thưởng. Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập tự do hạnh phúc. Chủ tịch nước số 808, Hà Nội, ngày 15 tháng 7 năm 2022. Quyết định về việc tặng thưởng Huân chương Hồ Chí Minh. Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Căn cứ điều 88 Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, căn cứ luật thi đua khen thưởng ngày 26 tháng 11 năm 2003, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thi đua khen thưởng ngày 14 tháng 6 năm 2005 và luật bổ sung sửa đổi một số điều luật thi đua khen thưởng ngày 16 tháng 11 năm 2013. Xét đề nghị của Thủ tướng Chính phủ tại tờ trình số 582 ngày 11 tháng 7 năm 2022. Quyết định điều 1, tặng thưởng huân chương Hồ Chí Minh cho lực lượng Cảnh sát Nhân dân Bộ Công an đã có công lao to lớn, có nhiều thành tích xuất sắc, đóng góp vào sự nghiệp cách mạng của Đảng và của dân tộc. Điều 2, quyết định này có hiệu lực thi hành từ ngày ký. Thủ tướng Chính phủ, Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước và tập thể có tên tại điều 1 chịu trách nhiệm thi hành quyết định này. Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc đã ký. Ban tổ chức trân trọng kính mời đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước lên trao thưởng. Trân trọng kính mời đồng chí. Đề nghị các đồng chí đại biểu nhiệt liệt chúc mừng lực lượng Cảnh sát Nhân dân được đón nhận phần thưởng cao quý của Đảng và Nhà nước. Xin trân trọng cảm ơn đồng chí Thủ tướng Chính phủ. Kính mời đồng chí Thủ tướng, các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an và các đồng chí lãnh đạo các cục nghiệp vụ về vị trí. Mời tổ quân kỳ về vị trí. Đợt 2, trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Với những thành tích đặc biệt xuất sắc của các đơn vị trong đấu tranh phòng chống tội phạm về trật tự xã hội, trong chủ động quyết liệt đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm tham nhũng kinh tế buôn lậu và trong sáng tạo trách nhiệm triển khai thần tốc chiến dịch lịch sử vì sự nghiệp xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã ký quyết định phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho các tập thể. Sau đây, kính mời tập thể lãnh đạo các đơn vị có tên sau lên vị trí danh dự để nghe công bố quyết định của Chủ tịch nước. 1. Cục Cảnh sát Hình sự. 2. Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu. 3. Cục Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội. Tôi xin công bố quyết định khen thưởng. Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, độc lập tự do hạnh phúc, Chủ tịch nước số 813, Hà Nội, ngày